Phương Ngọc, cựu nhân viên khoa dược vật tư y tế CDC Khánh Hòa, Cao Văn Cường.
Chủ hộ kinh doanh cơ sở Phong Phú, Nguyễn Thị Thúy, giám đốc phòng dự án.
Và Nguyễn Trường Giang, cựu tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghệ Việt.
Ứng dụng Việt Nam VNDAT.
Tại phiên sơ thẩm, hai bị cáo là Nguyễn Thị Thúy và Nguyễn Trường Giang xin vắng mặt.
Vì lý do sức khỏe. Tổng thiệt hại mà các bị cáo gây ra trong vụ án này là gần 16 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 9 đến ngày 15 tháng 4.
Công an thành phố Cao Bằng vừa tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Linh và Nguyễn Ngọc Long.
Về hành vi trộm cắp gần 500 triệu đồng.
Sáng ngày 8 tháng 4, tiếp nhận đơn tố giác của nạn nhân trú tại phường Ngọc Xuân.
Bị kẻ gian đột nhập lấy mất số tiền gần 500 triệu đồng trên xe khách tuyến thành phố Cao Bằng Bảo Lạc.
Tiến hành điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Cao Bằng đã nhanh chóng.
Làm rõ hai đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp là Linh và Long cùng chú tại thành phố Cao Bằng.
Tại cơ quan điều tra hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Cơ quan công an đã thu hồi đầy đủ số tiền bị trộm cắp để phục vụ công tác điều tra.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ ba đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Từ tháng 11 năm 2023 đến đầu tháng 4 năm 2024, đối tượng Lê Thị Kim Anh trú tại thành phố Lạng Sơn.
Hàng ngày sử dụng số điện thoại cá nhân nhận số lô số đề từ một số người khác trú tại.
Xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc và xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Đối tượng thanh toán tiền cho những người mua số lô số đề bằng phương thức.
Chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng.
Chỉ trong ngày 3 tháng 4, lực lượng công an đã làm rõ Lê Thị Kim Anh đã giao dịch.
Với số tiền đánh bạc là hơn 700 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Lạng Sơn đã bắt giữ thêm hai đối tượng khác trong chuyên án.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng của tỉnh Kiên Giang.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Vào tối ngày 7 tháng 4, lực lượng công an đã tiến hành triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Bằng hình thức lắc tài xỉu ăn tiền xảy ra tại nhà của Huỳnh Thanh Vũ.
Bắt giữ 14 đối tượng, tạm giữ số tiền gần 170 triệu đồng.
Hai bộ tài xỉu và một số tăng vật khác.
Theo phản ánh của người dân, tụ điểm đánh bạc này hầu như hoạt động thâu đêm.
Với thủ đoạn rất tinh vi, có người canh đường, cảnh giới từ xa mỗi khi thấy người khả nghi đến gần.
Vì vậy gây khó khăn cho việc tiếp cận, truy bắt của lực lượng công an cơ sở.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ cháy tại hẻm đường số 9.
Phường Bình Hưng Hòa, khu vực có nhiều căn nhà tạm lụp sụp khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 13 giờ chiều ngày hôm nay, người dân phát hiện cháy bên trong khu đất rộng khoảng 1.000 m hai.
Tại hẻm 47 đường số 9, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân.
Nhiều người huy động bình chữa cháy, kéo vòi nước dập lửa nhưng bất thành.
Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh, cháy lan ra khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đều điều phương tiện.
Cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa, chống cháy lan sang các nhà dân xung quanh.
Gần một giờ sau đó thì đám cháy được khống chế và dập tắt.
Ghi nhận tại hiện trường, vụ cháy đã làm nhiều căn nhà tạm, kho chứa đồ bị thiêu rụi đổ sập.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy đang được điều tra làm rõ.